Chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, vùng hội tụ gió và không khí lạnh sẽ suy yếu.
nhường chỗ cho vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi và có sương mù nhẹ lúc sáng sớm.
Trưa chiều hửng nắng với nền nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng 18 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới cũng có mưa vài nơi và sương mù nhẹ lúc sáng sớm.
Trưa chiều hửng nắng với nền nhiệt cao nhất giao động từ 29 đến 32 độ.
Và khu Tây Bắc mức nhiệt có thể cao hơn trong khoảng 2 ba độ.
Cũng do sự mở rộng dần của vùng áp thấp nóng phía Tây nên ở các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Về trưa chiều nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Riêng tại vùng núi phía Tây như Con Cuông, Quỳnh Lưu, Nghệ An, Hương Khê, Hà Tĩnh.
Có thể xuất hiện nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất sẽ vượt ngưỡng 35 độ.
Còn với các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết nói chung khá thuận lợi, phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa có thể đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết nói chung vẫn ít biến đổi và mang đặc trưng của mùa khô.
Khi phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày, với nền nhiệt giao động từ 19 đến 34 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, trời phổ biến có nắng nhiều vào ban ngày.
Riêng các tỉnh miền Đông như Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai, nhiệt độ ban trưa có thể vượt ngưỡng 35 độ.
Phần còn lại, mức nhiệt trưa chiều sẽ dao động trong khoảng 31 đến 34 độ.